Sau đó nó có thể đi vào khu vực phía nam của Biển Đông và ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực Nam Biển Đông cũng như là vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vì thế, tàu thuyền khai thác lưu thông trên khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa cần hết sức lưu ý diễn biến của vùng áp thấp nhiệt đới này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.